Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, làm hội nghị có quy mô lớn nhất kể từ sau đại dịch COVID-19.
Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF năm 2024 diễn ra tại Davos, Thụy Sĩ.
Là sự kiện quốc tế được đặc biệt quan tâm trong tuần qua.
Những nội dung nổi bật của hội nghị lần này sẽ được phân tích bình luận trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Còn trước tiên, mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật các tin tức quốc tế trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 1, một nguồn tin quốc phòng của Mỹ và cảnh sát Iraq cho biết.
Hơn 10 quả tên lửa đã được bắn vào một căn cứ quân sự được lực lượng liên minh do Mỹ dẫn đầu sử dụng ở miền Tây Iraq.
Theo nguồn tin này, 13 quả đạn đã bị lực lượng phòng không bắn hạ, nhưng hai quả rơi xuống căn cứ không quân.
Trong khi đó, một quan chức quốc phòng Mỹ xác nhận rằng tên lửa đã tấn công căn cứ không quân Al-Asad.
đồng thời cho biết tên lửa đã tấn công căn cứ không quân al assad
Việc đánh giá thiệt hại chung đang được tiến hành với các lực lượng liên quân và Iraq.
Theo quan chức này, các báo cáo ban đầu cho thấy một thành viên của lực lượng an ninh Iraq đã bị thương nặng.
Cuộc tấn công vào căn cứ không quân diễn ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng ở Trung Đông.
Sau khi cuộc chiến Hamas-Israel bùng nổ vào ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Trong khi đó, cùng ngày, phái bộ hỗ trợ Liên Hợp Quốc tại Iraq cảnh báo rằng.
Iraq có nguy cơ bị lôi kéo sâu vào các cuộc xung đột Israel-Palestine.
Đe dọa an ninh và ổn định của khu vực Trung Đông.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh các căn cứ quân sự của Mỹ ở Iraq và Syria.
Gần đây trở thành mục tiêu tấn công của lực lượng dân quân người Shiite có vũ trang.
Như một phần của các biện pháp trả đũa Mỹ hỗ trợ Israel trong cuộc xung đột hiện nay với phong trào Hamas ở dải Gaza.
Iran đã cáo buộc Israel đứng sau vụ tấn công nhằm vào thủ đô Damas của Syria.
Khiến năm thành viên lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC thiệt mạng.
Trong một phát biểu vừa đưa ra, Tổng thống Iran Ibrahim Raisi khẳng định.
Sẽ đáp trả vụ tấn công này.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Iran cũng ra tuyên bố lên án các hành vi vi phạm thường xuyên chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ của Syri, cũng như sự leo thang gần đây trong các cuộc tấn công của Israel.
Tuyên bố cũng nhấn mạnh Iran bảo lưu quyền đáp trả vụ tấn công mới nhất tại thủ đô Damas.
Vào thời gian và địa điểm thích hợp.
Bên cạnh đó, tuyên bố khẳng định đây là hành động nhằm lan rộng sự bất ổn và mất an ninh trong khu vực.
Theo thông báo của quân đội Syria, Israel đã tiến hành không kích từ khu vực cao nguyên Golan chiếm đóng.
Nhằm vào một khu dân cư ở Damas vào lúc 10 giờ 20 phút ngày 20 tháng 1 theo giờ địa phương.
khiến nhiều người thiệt mạng và bị thương.
Truyền thông Iran cùng ngày xác nhận 5 người thiệt mạng đều là cố vấn quân sự.
Trong đó có giám đốc tình báo IRGC tại Syria.
Hiện Israel chưa đưa ra bình luận liên quan tới vụ việc.
Ngày 20 tháng 1, các lực lượng Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ CENTCOM đã tấn công một tên lửa chống hạm.
Của phong trào Houthi đang nhằm vào Vịnh Aden.
Theo Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ CENTCOM, các lực lượng Mỹ xác định tên lửa đe dọa các tàu buôn và tàu hải quân Mỹ trong khu vực.
Nên đã tấn công và phá hủy tên lửa để tự vệ.
CENTCOM cũng lưu ý đây là vụ việc mới nhất trong bối cảnh căng thẳng gia tăng ở Biển Đỏ và Vịnh Aden.
Làm gián đoạn thương mại toàn cầu và làm dấy lên lo ngại về tình trạng tắc nghẽn nguồn cung.
Vụ tấn công diễn ra vào khoảng 4 giờ ngày 20 tháng 1.
Theo giờ Yemen, tức là 8 giờ cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Trước đó đêm ngày 19 tháng 1, lực lượng của CENTCOM cũng tấn công phá hủy ba tên lửa chống hạm của Houthi.
Được cho là nhắm vào phía nam Biển Đỏ.
Thưa quý vị và các bạn, sự kiện quốc tế được đặc biệt quan tâm trong tuần qua.
Là Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF năm 2024 diễn ra tại Davos, Thụy Sĩ.
Đây là hội nghị có quy mô lớn nhất từ sau đại dịch COVID-19.
Với hơn 3.000 đại biểu tham dự, trong đó có lãnh đạo của hàng chục quốc gia cùng các tổ chức quốc tế.
Diễn ra trong bối cảnh thời đại thay đổi nhanh chóng, thế giới phân mảng ngày càng rõ rệt.
Hội nghị đã tập trung vào chủ đề xây dựng lại niềm tin.
Một lần nữa nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phải khôi phục niềm tin trên thế giới.
Thúc đẩy hợp tác nhằm đối mặt với những thách thức toàn cầu.
Và bao gồm những xung đột chính trị, suy giảm kinh tế, biến đổi khí hậu.
Và những rủi ro mà trí tuệ nhân tạo AI gây ra.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm nay diễn ra trong bối cảnh kinh tế toàn cầu đối mặt với nhiều thách thức.
Từ bất ổn an ninh, căng thẳng địa chính trị, chênh lệch giàu nghèo, rủi ro công nghệ đến biến đổi khí hậu.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine sau gần 2 năm vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc.
Đánh dấu một trạng thái chiến tranh lạnh mới giữa Nga và phương Tây.
Xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas tại dải Gaza có nguy cơ lan rộng ra khu vực.
Trong khi căng thẳng trên Biển Đỏ đe dọa làm gián đoạn chuỗi cung ứng toàn cầu.
Ngay trước ngày khai mạc hội nghị, tổ chức Oxfam công bố báo cáo cho thấy.
Tỷ phú giàu nhất thế giới đã tăng gấp đôi tài sản trong 3 năm qua.
Trong khi gần 5 tỷ người trên thế giới lại nghèo đi do lạm phát, xung đột và biến đổi khí hậu.
Với tốc độ hiện tại, thế giới sẽ phải mất 230 năm mới có thể thoát nghèo.
Tăng trưởng kinh tế toàn cầu cũng được dự báo chậm lại, chỉ đạt 2,9% trong năm nay.
Khi nhiều chính phủ còn vật lộn với nợ công tăng cao, bất ổn về kinh tế vĩ mô.
Hậu quả của đại dịch cùng tiến bộ công nghệ làm thay đổi ngành sản xuất và dịch vụ.
Chúng ta đang đối mặt với một thế giới rạn nứt và sự chia rẽ xã hội ngày càng tăng.
Khiến sự bất ổn và bi quan lan rộng.
Chúng ta phải xây dựng lại niềm tin vào tương lai bằng cách vượt ra ngoài khuôn khổ quản lý khủng hoảng hiện tại.
Xem xét nguyên nhân gốc rễ của các vấn đề và cùng nhau xây dựng lại một tương lai tốt đẹp hơn.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động, các nhà lãnh đạo Diễn đàn Kinh tế Thế giới thừa nhận.
Sự cần thiết phải khôi phục lại niềm tin giữa các quốc gia để đối phó với những thách thức mang tính toàn cầu.
Và hội nghị năm nay được xem là nền tảng quan trọng để thúc đẩy đối thoại, hợp tác và các mối quan hệ đối tác.
Hướng đến hành động, đem lại những kết quả tích cực và có ý nghĩa.
Với mục tiêu thúc đẩy an ninh và hợp tác, các cố vấn an ninh từ hơn 80 quốc gia và tổ chức quốc tế.
Đã tham gia hội nghị về hòa bình cho Ukraine bên lề Davos.
Nhằm hoàn thiện những nguyên tắc vì một nền hòa bình lâu dài và công bằng tại Ukraine.
Góp phần tạo cơ sở cho các cuộc đàm phán giữa Kiev và Moscow về chấm dứt xung đột.
Tại nhiều phiên thảo luận, các nhà lãnh đạo cũng kêu gọi một lệnh ngừng bắn ngay lập tức và lâu dài tại dải Gaza.
Để giảm thiểu thương vong cho dân thường, cũng như tổ chức một hội nghị hòa bình rộng mở hơn.
Hướng tới xây dựng lộ trình thực hiện giải pháp hai nhà nước giữa Israel và Palestine.
Chúng ta cần tập trung giải quyết cuộc khủng hoảng ở Gaza bởi mức độ ảnh hưởng của nó đến không chỉ người dân Palestine.
Mà còn là an ninh của cả khu vực, nguy cơ bất ổn có thể lan rộng.
Chúng ta cần có một lệnh ngừng bắn ngay lập tức để chấm dứt vòng xoáy bạo lực và khủng hoảng nhân đạo.
Về kinh tế, các cuộc họp tập trung vào việc tìm ra những cách thức.
Để các chính phủ và doanh nghiệp cùng nhau tạo ra không gian cho nhiều việc làm mới, thúc đẩy khả năng phục hồi và tăng trưởng bền vững.
Một điểm mới đáng chú ý của hội nghị năm nay là lần đầu tiên trí tuệ nhân tạo AI được đưa ra bàn luận với tần suất dày đặc.
Chủ đề AI là động lực cho nền kinh tế và xã hội, có khoảng 30 phiên thảo luận riêng biệt.
Trong đó nhấn mạnh đến sự bùng nổ của trí tuệ nhân tạo, mở ra cơ hội cũng như những thách thức hóc búa cho các cơ quan quản lý.
Chúng ta cần nhớ rằng AI cũng là cơ hội rất quan trọng nếu được sử dụng một cách có trách nhiệm.
Chúng ta nên đầu tư vào nơi mình có lợi thế cạnh tranh.
Ví dụ, châu Âu có nhân lực.
Có gần 200.000 kỹ sư phần mềm ở châu Âu có kinh nghiệm về AI.
Và chúng ta cũng có lợi thế rất lớn về dữ liệu công nghiệp.
Có những rủi ro về AI đang hiện hữu.
Ví dụ như deepfake có thể tác động đến quá trình dân chủ hay như khủng bố sinh học.
Những vấn đề đó cần được giải quyết theo quy định của lĩnh vực ứng dụng và phổ biến thông tin.
AI có khả năng trở thành công nghệ tự cải tiến.
Nếu chúng ta mất kiểm soát để nó tự phát triển, nó thậm chí có thể ảnh hưởng đến sự tồn vong của con người.
Để đảm bảo những điều đó không xảy ra.
Cần phải có những quy định và biện pháp an toàn đối với AI.
Bên cạnh việc cân bằng giữa phát triển và quản lý công nghệ.
Các đại biểu cũng đề cập sự cần thiết phải trang bị kỹ năng phù hợp cho người lao động.
Để thích ứng với sự phát triển nhanh chóng của AI.
Đây cũng là mục tiêu của dự án mở rộng Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.0 của WEF.
Tại Đức, Qatar, Việt Nam và một số quốc gia khác.
Cho dù là chính phủ hay doanh nghiệp.
Thì cũng cần phải có sự giáo dục.
Để thực sự hiểu công nghệ.
Để có thể đưa ra lựa chọn và học cách thực sự vận hành nó.
Mối quan tâm của tôi là về con người.
Bởi AI sẽ là một công nghệ tuyệt vời nếu chúng ta có thể đưa mọi người đồng hành trên hành trình này.
Và chúng ta sẽ phải đào tạo lại kỹ năng cho họ.
Ngoài ra, hội nghị cũng thảo luận những chiến lược dài hạn.
Nhằm tiến gần hơn tới mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2050.
Trong khi vẫn có thể tiếp cận các nguồn tài nguyên an toàn, hiệu quả với giá cả hợp lý.
nên mình sẽ đề cập sự phát triển của ai
Những người tiên phong First Movers chống biến đổi khí hậu bằng công nghệ môi trường.
Tiếp tục chứng minh được sức hút khi có thêm nhiều chính phủ và các doanh nghiệp, tập đoàn lớn trên toàn cầu tham gia.
Diễn đàn cũng ra mắt mạng lưới huy động đầu tư gần 3.000 tỷ đô la Mỹ.
Hỗ trợ các nước thu nhập thấp và trung bình chuyển đổi sang năng lượng sạch.
Nhận lời mời của nhà sáng lập kiêm chủ tịch WEF Klaus Schwab.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tham dự hội nghị và có nhiều hoạt động đáng chú ý.
Trong đó nổi bật là phiên đối thoại chính sách Việt Nam định hướng tầm nhìn toàn cầu.
Người đứng đầu chính phủ Việt Nam là một trong 8 lãnh đạo các nước có phiên đối thoại riêng với WEF.
Điều này thể hiện sự quan tâm, ghi nhận và đánh giá cao của WEF.
Cũng như các tập đoàn đa quốc gia đối với vai trò, vị thế quốc tế, những thành tiệu và tầm nhìn phát triển của Việt Nam.
Chia sẻ tại phiên đối thoại Việt Nam định hướng tầm nhìn toàn cầu.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh một số lĩnh vực ưu tiên của đất nước trong thời gian tới.
Gồm chuyển đổi số, khoa học công nghệ, trí tuệ nhân tạo, chuyển đổi xanh.
Xác định đây vừa là yêu cầu, xu thế khách quan, vừa là lựa chọn chiến lược.
Thì trong cái bối cảnh hiện nay thì tôi nghĩ là cái vấn đề liên quan đến chuyển đổi số, trong đó có trí tuệ nhân tạo.
Rồi vấn đề liên quan đến chuyển đổi xanh, đây là hai cái mà tôi cho là cần phải có cái ưu tiên.
Hay là đây là một cái yêu cầu khách quan, là cái xu thế phát triển của thế giới?
Nó là một yêu cầu khách quan và là một cái lựa chọn chiến lược và một cái ưu tiên hàng đầu của chúng tôi.
Và muốn làm được cái việc này thì chúng tôi phải làm ba cái việc rất là quan trọng.
Mà thực chất là ba cái đột phá chiến lược.
Một là cái đột phá về thể chế, vì khi nó chuyển đổi thì phải chuyển đổi cả thể chế.
Cái thứ hai là về hạ tầng. Thì trong cái hạ tầng thì hạ tầng chiến lược.
Trong đó có cái hạ tầng về công nghệ thông tin.
Rất là quan trọng, không thể chuyển đổi số mà thiếu điện, thiếu sóng được.
Và cái thứ ba là không thể thiếu con người được, dù có trí tuệ nhưng mà con người vẫn là quyết định.
Và vì vậy cho nên phải tập trung cho đào tạo nguồn nhân lực, nhất là nhân lực chất lượng cao.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng tham dự và phát biểu tại Đối thoại Chiến lược Quốc gia Việt Nam WEF.
Tọa đàm thu hút đầu tư trong lĩnh vực bán dẫn, thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới tại Việt Nam.
Và phiên thảo luận bài học từ ASEAN.
Tại các sự kiện, các diễn giả đều đánh giá cao những chia sẻ sâu sắc, quan điểm và tầm nhìn định hướng chiến lược của Việt Nam.
Góp phần mang đến những giải pháp quan trọng ứng phó với các thách thức, khôi phục niềm tin toàn cầu.
Theo giới phân tích, tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh chóng, vị trí chiến lược tốt và sự hội nhập vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đã giúp Việt Nam trở thành quốc gia đóng vai trò then chốt trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Bằng cách tiếp tục mở cửa nền kinh tế và tham gia các hiệp định thương mại đa phương.
Việt Nam có thể tận dụng năng lực công nghệ ngày càng cao của mình khi tập trung vào chuyển đổi số và chuyển đổi xanh.
Đóng góp vào những giải pháp toàn cầu trong các lĩnh vực này.
Kinh nghiệm của Việt Nam cũng sẽ cung cấp những hiểu biết sâu sắc, đầy giá trị.
Về cách các nước đang phát triển có thể xử lý hiệu quả khi đối diện với sự phức tạp từ những thách thức thương mại, công nghệ và môi trường toàn cầu.
Trong khuôn khổ luật pháp và hợp tác quốc tế.
Những nguy cơ từ AI, những hậu quả nghiêm trọng của biến đổi khí hậu hay những dự báo ảm đạm về nền kinh tế do bất ổn địa chính trị.
Đây đều là những chủ đề thảo luận của nhiều diễn đàn quốc tế trong thời gian qua.
Điều này cho thấy một sự kiện như Diễn đàn Kinh tế Thế giới không thể tìm ra lời giải ngay lập tức cho những vấn đề này.
Tuy nhiên, những thông điệp phát đi từ Davos đã góp phần đưa đi tín hiệu để lạc quan về triển vọng bền vững hơn của sự phát triển kinh tế thế giới.
Và Việt Nam cũng như các thành viên trong cộng đồng quốc tế mong muốn đóng góp vào nỗ lực chung khôi phục sự tin tưởng lẫn nhau và niềm tin vào tương lai hợp tác.
Mục Thế giới đa chiều vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại